Đối với nhiều người nước ngoài đã và đang sinh sống làm việc tại Việt Nam.
Được sống trong không gian Tết cổ truyền của người Việt là một trong những trải nghiệm hết sức thú vị.
Ở đó, họ có dịp được trải nghiệm nhịp sống khẩn trương của những ngày cận Tết.
Và đặc biệt là cảm nhận được tình cảm gắn kết yêu thương của các thành viên trong gia đình.
Phóng sự sau do nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân tại Đà Nẵng thực hiện.
Anh James Michel Gatro là giáo viên tiếng Anh đến từ nước Pháp.
Đây là lần thứ hai anh đến Việt Nam và cũng là lần thứ hai anh được trải nghiệm Tết cổ truyền của Việt Nam tại Đà Nẵng.
Mặc dù vậy, anh vẫn cảm thấy khá ngạc nhiên trước sự trang trí đón Tết của người Việt cùng với những món ăn rất phong phú.
Năm nay, tôi quyết định trở lại Việt Nam đúng vào dịp Tết để một lần nữa cảm nhận không khí ấm cúng Tết cổ truyền.
Ở Việt Nam, tôi cảm thấy rất thích âm nhạc và hoa.
Đặc biệt là mọi người cùng quây quần bên nhau và có những bữa tiệc nhỏ vào dịp Tết. They are making parties, they are very happy together, and a lot of.
Chúng tôi có thể hát hoặc nhảy cùng nhau.
Còn vợ chồng anh Kawahara Kazuki sống tại Đà Nẵng thì năm nay là lần thứ ba gia đình anh đón Tết tại Việt Nam.
Vợ anh là người Việt nên anh dễ dàng hơn trong việc cảm nhận văn hóa người Việt Nam, nhất là phong tục đón Tết cổ truyền của người Việt.
Tết cổ truyền của Việt Nam có rất nhiều điểm tương đồng với Tết cổ truyền tại Nhật Bản.
Và khi đón Tết tại Việt Nam, tôi cảm thấy rất gần gũi, thân thương.
Anh em họ hàng sum họp bên nhau cùng thưởng thức những bữa cơm ngày Tết đầy hương vị.
Trong năm mới.
Tôi cầu mong có một cái Tết thật hạnh phúc và có nhiều sức khỏe.
Tết cổ truyền là nét đẹp ngàn đời nay của dân tộc Việt Nam.
Ai đi xa cũng muốn trở về nhà.
Bởi Tết không chỉ là văn hóa, là hy vọng, là đoàn viên.
Mà còn là dịp để mọi người cùng nhau nhìn lại những điều đã qua.
Đề ra kế hoạch cho những dự định sắp tới.
Mong ước những điều tốt đẹp nhất sẽ đến trong năm mới.